Tỉnh Yên Bái, mưa lớn do hoàn lưu cơn bão số 4 đã gây thiệt hại về nhà ở, các công trình công cộng. Đã có 712 nhà ở của người dân bị tốc mái, tỉnh lộ 166 bị ngập sâu, quốc lộ 32 nhiều đoạn sạt ta luy dương, nhiều ngầm tràn nước ngập sâu gây ách tắc giao thông.
Hơn 135 hectare lúa, cây lâm nghiệp bị gãy đổ. Ngay sau khi thiên tai xảy ra, lãnh đạo các địa phương đã trực tiếp xuống hiện trường kiểm tra, chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương hỗ trợ các hộ gia đình khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra, sửa lại mái nhà, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.